Tiếp ông Lee Hyo Seong, Chủ tịch Ủy ban Truyền thông của Hàn Quốc. Tiếp ông Lee Hyo Seong, Chủ tịch Ủy ban Truyền thông của Hàn Quốc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác hai nước trên các mặt.
Đặc biệt trong lĩnh vực truyền thông, thông tin, giao lưu văn hóa nhân dân.
Nêu rõ Việt Nam và Hàn Quốc là hai quốc gia có nhiều điểm tương đồng về truyền thống văn hóa, bối cảnh lịch sử và tình cảm con người.
Đây là yếu tố vô cùng quan trọng để gắn kết con người của hai quốc gia lại gần nhau hơn.
Để hai bên cùng xây dựng, phát triển và thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương giữa hai nước.
Trong đó, hợp tác về thông tin và truyền thông đang góp phần làm sâu sắc mối quan hệ này.
Cũng như đóng góp tích cực đối với sự phát triển của mỗi nước.
Ông Lee Hyo Sung bày tỏ vinh dự đến Việt Nam công tác mà cảm thấy như về nhà.
Đánh giá mối quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước thực sự phát triển tốt đẹp.
Vui mừng cho biết số lượng người Hàn Quốc sang du lịch Việt Nam tăng mạnh mẽ so với những năm trước đây.
Vui mừng vì dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên trưởng Park Hang Seo.
Bóng đá Việt Nam đang có những bước phát triển mạnh mẽ.
Hiện nay, nhiều doanh nghiệp Hàn Quốc đang tăng cường đầu tư vào Việt Nam.
Là minh chứng trong mối quan hệ hai nước đang phát triển mạnh mẽ.
Ông cam kết nỗ lực hơn nữa trên lĩnh vực truyền thông, nhất là phát thanh truyền hình.
Để đóng góp và phát triển mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Ông mong sự hợp tác giữa hai nước về sản xuất các chương trình phát thanh truyền hình.
Sẽ gặt hái nhiều thành công hơn nữa, thậm chí xuất khẩu đi các nước khác.
Sáng nay tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị giao ban việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Cụm các tỉnh ủy, thành ủy khu vực phía Nam.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh.
Không thể chấp nhận một địa phương, cơ quan, đơn vị tự nhận nói và làm theo Bác tốt.
Khi các nhiệm vụ kinh tế xã hội không hoàn thành.
Khiếu kiện, khiếu nại của người dân còn nhiều, giải quyết chưa hiệu quả.
Bức xúc của người dân, doanh nghiệp chưa được quan tâm xử lý kịp thời.
Tình trạng chạy tuổi, chạy chức chưa chấm dứt.
Những bức xúc khuyết điểm đã được chỉ ra nhưng chưa có biện pháp giải quyết căn cơ.
Đồng chí Võ Văn Thưởng lưu ý, việc thực hiện chỉ thị 05 tại mỗi địa phương, đơn vị.
Phải gắn liền với việc thực hiện các nghị quyết, quy định, quy chế, chỉ thị của Đảng.
Đòi hỏi mỗi cán bộ đảng viên phải nêu cao tính tự giác.
Kết hợp với tăng cường kiểm tra, giám sát của tổ chức.
Và sự nêu gương, đề cao trách nhiệm của người đứng đầu.
Đây chính là những nhiệm vụ cụ thể, không trừu tượng, người dân đều thấy, cảm nhận rõ.
Và chính là thước đo để đánh giá về cá nhân, đơn vị, cơ quan, địa phương đó.
Hôm nay tại Bộ Thông tin và Truyền thông đã diễn ra lễ ký kết hiệp định.
Giữa chính phủ Việt Nam và chính phủ Hàn Quốc về hợp tác đồng sản xuất các chương trình truyền hình.
Theo hiệp định, các chương trình như phim truyền hình, phim hoạt hình, các chương trình giải trí.
Và các chương trình phim tài liệu, trừ phim điện ảnh.
Bao gồm các chương trình truyền hình được cung cấp trực tuyến.
Thực hiện bởi một hoặc nhiều nhà đồng sản xuất của một nước.
Phối hợp với một hoặc nhiều nhà đồng sản xuất của nước kia.
Được sự chấp thuận của cơ quan có thẩm quyền của mỗi bên.
Quy mô các chương trình đồng sản xuất có thể được mở rộng thông qua thỏa thuận giữa các bên.
Các nhà sản xuất chương trình truyền hình của Việt Nam và Hàn Quốc.
Có thể nộp bản đăng ký tới các cơ quan có thẩm quyền mỗi bên.
Để được phê duyệt việc đồng sản xuất các chương trình truyền hình.
Việc phát sóng các chương trình này phải tuân thủ theo đúng các quy định và luật lệ mỗi bên.
Hai nước sẽ cho phép công dân của nhau được đến, nhập cảnh và ở lại trong lãnh thổ của mình.
Để thực hiện, sử dụng và quảng bá các chương trình truyền hình đồng sản xuất.
Hiệp định cũng quy định về việc miễn thuế nhập khẩu đối với hàng hóa tạm nhập.
Nhằm phục vụ việc thực hiện các chương trình truyền hình và nhiều quy định khác.
Chiều nay, Phó Thủ tướng Lào Sỏn Sai Sì Phan Đon đã tiếp đoàn đại biểu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Do đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng dẫn đầu.
Đã có chuyến thăm và làm việc tại Lào từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 3.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Lào Sỏn Say Sĩ Phan Đon đánh giá cao chuyến thăm và làm việc của đoàn tại Lào.
Và cho rằng sự hợp tác giữa Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam với Bộ Lao động và Phúc lợi Xã hội Lào.
Trong thời gian vừa qua đạt được rất nhiều kết quả, đồng thời cảm ơn sự hỗ trợ giúp đỡ của Việt Nam.
Trong đó có sự tham gia của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam.
Trong việc giúp Lào khắc phục hậu quả của vụ việc vỡ đập thủy điện tại phía Nam Lào.
Cũng trong chiều ngày 26 tháng 3, đoàn đại biểu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã thăm và làm việc.
Với Đại sứ quán Việt Nam tại Lào. Đây là cuộc làm việc nhằm chuẩn bị cho cuộc tọa đàm cấp chuyên viên.
Về lao động sẽ tổ chức vào ngày mai 27 tháng 3 và hội nghị lần thứ 6 giữa Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam.
Với Bộ Lao động và Phúc lợi Xã hội Lào tổ chức trong ngày 28 tháng 3 tại thủ đô Viên Chăn.
Sáng nay, Đoàn khối Doanh nghiệp Trung ương đã tổ chức lễ kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và hội nghị chuyên đề công tác phát triển đảng viên trẻ trong khối doanh nghiệp trung ương.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung thảo luận các vấn đề, thực trạng công tác phát triển đảng viên trẻ.
Trong các đơn vị thuộc khối doanh nghiệp trung ương, vai trò của đảng viên trẻ trong doanh nghiệp.
Những thuận lợi và khó khăn trong công tác phát triển đảng viên trẻ.
Phát biểu tại hội nghị, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Lê Quốc Phong nhấn mạnh.
Để công tác phát triển đảng viên trẻ trong đoàn khối doanh nghiệp trung ương trong thời gian tới tiếp tục đạt được kết quả tích cực.
Đoàn khối cần có sự nghiên cứu phân hóa từng đơn vị, đối tượng cụ thể và tìm ra những giải pháp, cách thức khác nhau.
Để phù hợp với từng điều kiện đặc thù của mỗi đơn vị.
Tuy nhiên, trong quá trình phát triển đảng viên trẻ cần phải chú trọng chất lượng, số lượng phải đi cùng với chất lượng, không chạy đua theo chỉ tiêu.
Thưa quý vị, hôm nay Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức hội nghị thông tin báo chí về sự việc tại Chùa Ba Vàng.
Gây xôn xao dư luận trong thời gian vừa qua.
Tại buổi thông tin báo chí, ông Nguyễn Mạnh Hà, Chủ tịch.
Nhân dân thành phố Uông Bí cho biết, sau khi nhận chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chính quyền thành phố Uông Bí đã làm việc với nhà chùa về các hoạt động thỉnh vong, cúng oan gia trái chủ.
Các hoạt động này diễn ra trong khuôn viên chùa nên sư trụ trì Thích Trúc Thái Minh phải hoàn toàn chịu trách nhiệm.